Nhiệt độ cũng sẽ giảm và có mưa. Vâng ạ, trong giai đoạn mùa mưa thì cơn mưa dông sẽ rất dễ kèm theo.